Chào mừng quý vị đến với chương trình Đường tới tương lai kỳ này.
Thưa quý vị, tháng 7 trời Hà Nội nóng như đổ lửa, nhưng có lẽ cái nắng của thời tiết không thấm vào đâu so với những lo lắng, căng thẳng của cuộc đua tuyển sinh đầu cấp.
Mùa tuyển sinh vào lớp 10 ở Hà Nội năm nay ghi nhận những chuyện lạ lùng, buồn nhiều hơn vui, khiến nhiều gia đình cảm thấy quá căng thẳng và vất vả để tìm cho con một chỗ học.
Số học sinh vào lớp 10 tăng đột biến do các em được sinh ra vào năm được coi là năm đẹp Quý Mùi 2009.
Đó là tình trạng chung của cả nước.
Vậy nhưng những sự việc bất thường lại liên tiếp xảy ra ở Hà Nội.
Bắt đầu từ sự việc lọt đề rồi tuyển sinh với điểm chuẩn nhảy múa, thiếu thông tin khiến phụ huynh bấn loạn trong đồn đoán về điểm chuẩn, tạo kẽ hở cho nhiều trường tranh thủ tuyển sinh theo kiểu chụp giật.
Bất thường tuyển sinh lớp 10 tại Hà Nội, lỗi tại ai? Vì đâu bấn loạn tuyển sinh lớp 10 ở Hà Nội?
Có cần thiết mất cả tuần để công bố điểm chuẩn?
Đó là hàng loạt câu hỏi đặt ra trên mặt báo những ngày qua, khiến tuyển sinh vào lớp 10 năm nay thực sự là điểm nóng của ngành giáo dục thủ đô.
Hết đứng lại ngồi, người thì tán gẫu, người đọc báo, lướt mạng.
Nhưng ánh mắt của các bậc phụ huynh vẫn luôn hướng về phía trường thi.
Bởi họ đều có chung một tâm trạng lo lắng khi có con đang bước vào cuộc đua lớp 10 vốn được coi là căng thẳng hơn cả thi đại học.
Thay vì về nhà nghỉ ngơi thì nhiều phụ huynh đã chấp nhận chờ đợi vài giờ đồng hồ dưới thời tiết nóng như đổ lửa của Hà Nội.
Cũng xin nghỉ phép 2 ngày để đưa cháu đi và cũng không dám về đâu.
Cũng cứ ngồi đây chờ cho cháu làm xem nó thế nào, mình cũng chia sẻ cái hồi hộp với con. Muốn tạo áp lực cho con thì.
Mình cũng coi như mình cũng dịu xuống, mình cũng không nói năng gì để cho con nó đỡ hồi hộp với cả nó căng thẳng ấy.
Kết thúc giờ thi, thay vì câu hỏi thường lệ con làm bài có tốt hay không?
Nhiều ông bố bà mẹ lại hỏi ngay, đề thi có giống bản trên mạng này không con?
Một sự cố khiến nhiều người hoài nghi khâu tổ chức thi, mức độ đảm bảo an toàn của điểm thi đang thực sự có vấn đề.
Chỉ lo đến cái việc là nhỡ mà lại phải tổ.
Tổ chức thi lại thì rất là vất vả, tốn kém mà lại thứ hai là cũng vất vả cho cả thí sinh lẫn phụ huynh học sinh.
Ngay trong cuộc họp báo khẩn cấp báo cáo tình hình thi cử vào buổi sáng, một số nhà báo cũng đặt ra băn khoăn.
Với sự cố lọt đề buổi sáng, sự cảnh giác cao độ và phương án cụ thể đáng lẽ phải có của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Nhưng rồi sự cố vẫn diễn ra một cách đơn giản cả buổi chiều và cả bộ máy coi thi gần như bị động hoàn toàn.
Không chỉ có sự cố lọt đề thi, ngay tại buổi họp báo, các phóng viên còn cung cấp cho ban chỉ đạo thi thông tin về một người lạ có mặt tại phòng thi, điểm thi Trung học cơ sở Phan Đình Giót, Thanh Xuân.
Không đeo thẻ, ngang nhiên ra vào điểm thi, nơi được coi là nội bất xuất, ngoại bất nhập mà không một ai giám sát.
Biết trước về tình trạng thí sinh tuổi dê vàng năm 2003 sẽ tăng cao hơn năm.
Các gia đình có con đi thi hầu như đều đã chuẩn bị về tâm lý.
Thế nhưng, những diễn biến bất ngờ trong mùa tuyển sinh vào lớp 10 năm nay ở Hà Nội đã gần như nằm ngoài dự tính của cả người dân lẫn cơ quan quản lý.
Nhiều gia đình trì hoãn kế hoạch đi nghỉ, đi chơi sau khi biết điểm thi.
Nhiều phụ huynh hy vọng con sẽ đỗ, nhưng vẫn dự phòng bằng một trường ngoài công lập.
Số khác thì thất vọng, nháo nhác mua hồ sơ, tìm bất cứ cơ hội nào cho con.
Còn Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội thì chưa năm nào phải ban hành nhiều văn bản chấn chỉnh như năm nay.
Ngày 22 tháng 6, Sở Giáo dục và Đào tạo đã công bố kết quả thi vào lớp 10 năm học 2016.
Tuy nhiên, không giống như một số tỉnh thành khác là đi kèm với kết quả thi, Sở Giáo dục cũng công bố luôn phổ điểm để phụ huynh, học sinh có thêm cơ sở đánh giá khả năng đỗ trượt so với nguyện vọng.
Đã đăng ký trước khi điểm chuẩn của các trường chính thức được công bố.
Hà Nội với cách làm riêng của mình đã cho rằng việc công bố phổ điểm không nằm trong kế hoạch và không phải là những con số quan trọng.
Về việc phổ điểm mà thông tin của cha mẹ học sinh nói rằng là từ phổ điểm có thể biết được rằng là cái điểm chuẩn, đúng không? Xác định được cái mức điểm chuẩn ở các đơn vị.
Thì tôi cũng chưa tìm thấy một cái nghiên cứu khoa học nào nói được.
Cái điều này đối với chúng tôi vẫn nghiên cứu và có cái kinh nghiệm từ hàng năm. Cái con số quan trọng đó là cái con số là số lượng thí sinh đăng ký dự tuyển vào các trường, chi tiết từng trường.
Thế còn cái phổ điểm kia nó là của cả 95.000 học sinh và khó có thể đoán nhận được là con mình nằm ở một cái giải phổ nào đó, nó là rơi vào cái trường nào trong 115 trường của Hà Nội.
Trên thực tế, với những năm điểm thi có dấu hiệu tăng giảm một cách đột biến thì việc công bố phổ điểm là thông tin khá hữu ích và quan trọng đối với phụ huynh.
Cụ thể, trong mùa tuyển sinh năm nay, khi nhận được thông tin về điểm thi môn ngữ văn của con, rất nhiều phụ huynh đã sốc vì điểm thấp.
Không có thông tin về phổ điểm chung của toàn thành phố nên phụ huynh nào cũng âm thầm đau khổ, nghĩ rằng chỉ riêng điểm của con mình mới thấp.
Đem kết quả thi này của con so với điểm chuẩn năm trước thì chắc chắn tâm lý sợ trượt là không tránh khỏi.
Nhất là vào năm nay, số học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở vào lớp 10 lại tăng hơn so với năm trước khoảng 20.000 em, khiến tỷ lệ chọi sẽ cao hơn ở hầu hết các trường.
Với tâm lý ấy, nhiều vị phụ huynh không thể chờ đợi đến gần 10 ngày sau để biết điểm chuẩn trường công lập.
Đa số các gia đình mà kể cả là con học giỏi hay là con học không giỏi thì đều phải tìm một cái đường hướng riêng cho các bạn.
Nếu mà có biến cái là phải chạy ngay.
Đâm ra rất là vất vả luôn ấy, mình thấy quá là vất vả luôn.
Lợi dụng tâm lý lo âu của phụ huynh, nhiều trường ngoài công lập đã công bố điểm chuẩn ngay sau khi có điểm thi để tuyển sinh vào thời điểm tranh sáng tranh tối.
Tất nhiên, các trường ngoài công lập có quyền tuyển sinh sớm và thậm chí tuyển sinh vào thời điểm mà họ thấy thuận lợi về nguồn tuyển.
Tuy nhiên, để xảy ra những việc như không trả lại học phí và phí ghi danh đã nộp, bắt phụ huynh phải chạy đua vì điểm chuẩn tăng theo buổi như chơi chứng khoán là điều không thể chấp nhận được ở bất cứ môi trường giáo dục nào, dù là công hay tư.
Trong khuôn viên ngôi trường này, chỉ vài ngày trước đây là sự nhốn nháo, đủ cảnh hỉ nộ ái ố mà ranh giới giữa đỗ trượt chỉ thay đổi theo từng giờ.
Nhiều phụ huynh bối rối, rơi vào thế bị động.
Nhiều người khác đã rơi nước mắt vì bức xúc, vì không nộp được hồ sơ cho con, trong khi phí ghi danh thì đã nộp và không biết liệu có thể lấy lại được hay không.
9 rồi 50,5 mới đỗ.
Điểm chuẩn của trường Trung học phổ thông dân lập Tạ Quang Bửu liên tục tăng chỉ trong 2 ngày, 30 tháng 6 và mùng 1 tháng 7.
Nhiều người có con tầm 46 đến 48 điểm đã nộp phí ghi danh ở trường.
Cứ nghĩ như vậy là yên tâm vì con có chỗ học.
Ai ngờ lại được phen đau tim, phải cuống cuồng lao đi tìm chỗ học khác cho con.
Sáng nay con nhà chị nó xem, nó bảo là ở trường Tạ Quang Bửu nó không mở cửa.
Thế thì chị cứ nghĩ là chủ nhật nó được nghỉ, bảo là trường công lập thì nhà ta vẫn tuyển.
Hôm nay vừa đến thì đã bảo đủ học sinh rồi.
Còn ngày hôm nay là khẩu hiệu mời chào những thí sinh đã trúng tuyển trong cuộc chạy đua xét tuyển.
Những người được cho là may mắn hơn cả. Cũng may là gia đình phát hiện kịp thời, cũng là cũng.
Theo dõi liên tục trên cái trang web đấy thì cũng cũng xử lý kịp cái thông tin. Đấy thì thấy nhiều cái trường hợp khác là cũng không theo dõi kịp thời mà lên muộn thì có thể là mất cơ hội. Trước đó, trường Tạ Quang Bửu còn đặt ra một luật chơi.
Đó là có hình thức nhận nộp lệ phí ghi danh 2 triệu đồng.
Ai ghi danh.
Sớm sẽ được tặng thêm một điểm.
Nếu học sinh trúng tuyển vào trường mà không học thì trường sẽ không trả lại phần phí ghi danh.
Mất ăn mất ngủ rồi cảm giác là phải chờ đợi cái khoảnh khắc rất là lâu để vì ảnh hưởng đến cả tâm lý rồi là công việc vậy cũng phải sắp xếp để đi theo phục vụ cho con.
Không chỉ trường trung học cơ sở, trung học phổ thông Tạ Quang Bửu.
Phụ huynh cũng phản ánh.
Trường Trung học phổ thông Lương Thế Vinh đã thu 6 triệu đồng gồm các khoản khi học sinh nộp hồ sơ.
Tuy nhiên, khi rút hồ sơ, nhà trường cho biết sẽ không trả lại các khoản này bởi nhà trường đã có thông báo từ trước.
Ngoài ra, còn nhiều trường khác cũng trong tình trạng tương tự mà phụ huynh phải ngậm bồ hòn làm ngọt nếu rút hồ sơ.
Có người mất đến chục triệu đồng để đóng và giữ chỗ.
Ngay sau khi có thông tin báo chí phản ánh.
Sở Giáo dục và Đào.
Tạo Hà Nội đã ra hai văn bản yêu cầu trường Tạ Quang Bửu và Lương Thế Vinh hoàn trả các khoản phí và tạo điều kiện nếu thí sinh rút hồ sơ.
Việc mà họ sẽ bị xử lý thế nào thì trước hết là đối với trách nhiệm của ngành chúng tôi sẽ có những cái biện pháp đối với các cái trường này tăng cường hơn nữa.
Tuy nhiên, những cái biện pháp của các cấp quản lý đâu đó cũng vậy thôi.
Thì nó là các cái biện pháp về mặt hành chính.
Thế còn cái việc mà các trường thực hiện mà chưa đủ, chưa đúng như vậy thì họ sẽ ảnh hưởng lớn nhất đến cái điều chính là cái uy tín của nhà trường.
Với trường ngoài công lập, số lượng học sinh theo học quyết định sự tồn tại của trường.
Nhưng không phải vì thế mà có những biện pháp thất nhân tâm.
Chỉ vì giữ được một số học sinh mà đánh mất bao nhiêu điều đẹp đẽ.
Đó là sự đánh đổi quá lớn.
Cũng phải chia sẻ là trường nào cũng muốn ổn định cái tuyển sinh.
Rút ra rút vào như thế rồi không biết kế hoạch tuyển sinh như thế nào.
Cho nên là nó hình thành cái sự xung đột.
Thế thì vấn đề giải quyết cái xung đột này như thế nào?
Thế thì cũng có trường là bằng cách giữ hồ sơ hoặc làm khó chưa giả hồ sơ ngay.
Một vài trường nữa là bằng cách là giữ lại tiền.
Tuy nhiên, trường Marie Curie chúng tôi thì không chọn cách đó.
Không gây khó dễ cho phụ huynh và học sinh trong việc nộp rút hồ sơ.
Trường phổ thông Marie Curie Hà Nội đã đưa ra thông báo rõ ràng về mức điểm chuẩn của đợt 1 và đợt 2 nếu có.
Đồng thời thêm một lưu ý quan trọng là nếu có cơ hội khác phù hợp hơn.
Cha mẹ học sinh có thể rút toàn bộ hồ sơ và các khoản kinh phí đã nộp.
Mình có khó một chút, mình phải linh hoạt.
Nhất là các trường ngoài công lập chúng tôi thì nên phải có nhiều phương án linh hoạt.
Còn bằng những cái cách mà cha mẹ học sinh không bằng lòng, không vui lòng thì nên tránh.
Bởi vì kể cả trường công cũng vậy.
Và giáo dục nói chung là nên hướng đến người học.
Tập trung ở một số trường.
Nhiều trường ở Hà Nội vẫn đang trong tình trạng thiếu học sinh.
Ví dụ như trường phổ thông liên cấp Lê Quý Đôn, Nam Từ Liêm.
Quan trọng là sự điều tiết của các cấp.
Còn những trường mà nằm ở ngoại thành hoặc là những cái vùng ven thì tôi nghĩ là nếu như chúng ta điều tiết tốt, có những thông tin tốt thì có lẽ là cái áp lực đó không.

Nhiều ý kiến cho rằng kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 hàng năm thực chất chỉ là một kỳ thi tuyển sinh chuyển cấp, nhưng lại tạo ra những căng thẳng, áp lực cho rất nhiều học sinh, phụ huynh và cả giáo viên.
Bởi vậy, việc duy trì kỳ thi này có thực sự cần thiết hay đã đến lúc chúng ta cần tính đến một đổi mới nào khác?
Với số học sinh Hà Nội vào lớp 10 tăng thêm 22.000 vào năm học này.
Những cơn sốt tuyển sinh lần đầu tiên đã xảy ra.
Có những cơn sốt do yếu tố thu hút tích cực của các trường đặc thù, nhưng cũng có những cơn sốt mang màu sắc tiêu cực.
Mà câu chuyện điểm chuẩn nhảy múa vừa qua là một ví dụ điển hình cho sự thiếu nhân văn đó.
Câu chuyện tuyển sinh lớp 10 ở Hà Nội, Sở Giáo dục Đào tạo lẽ ra phải tiên lượng để ban hành văn bản hướng dẫn chặt chẽ, khả thi, bảo đảm lợi ích chính đáng của các nhóm.
Có làm mà để nóng là chưa đạt yêu cầu.
Đến đây thì thời lượng của chương trình Đường tới tương lai cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau.